Thêm một số đối tượng được miễn học phí theo Nghị định 145 của Chính phủ vừa ban hành.
Nghị định này sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 86 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định cơ chế thu quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập.
Theo đó, nghị định bổ sung thêm đối tượng được miễn học phí là trẻ em học lớp mẫu giáo 5 tuổi.
Ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Có cha mẹ hoặc có người chăm sóc trẻ em hoặc trẻ em thường trú ở xã thôn đặc biệt khó khăn.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi, các xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển.
Hải đảo theo quy định của Thủ tướng Chính phủ và cấp có thẩm quyền.
Nghị định nêu rõ trường hợp trẻ em mẫu giáo 5 tuổi được hưởng chính sách miễn học phí.
Theo quy định tại nghị định này, đồng thời thuộc diện được hưởng chính sách hỗ trợ ăn trưa.
Thì cha mẹ hoặc người chăm sóc trẻ em chỉ phải nộp bổ sung đơn đề nghị miễn học phí.
Nghị định số 145 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2018.
Chính sách miễn học phí cho trẻ em học lớp mẫu giáo 5 tuổi quy định ở trên.
Được thực hiện từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.